Chủ trì hội nghị. Trong phiên họp sáng nay, hội nghị đã thảo luận xung quanh dự thảo luật tín ngưỡng tôn giáo, quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, tư cách pháp nhân của các tổ chức tín ngưỡng tôn giáo, quản lý nhà nước về tôn giáo là những nội dung được các đại biểu quan tâm và cho ý kiến.
Hầu hết các đại biểu đều nhất trí với nội dung của dự thảo luật và cho rằng việc ban hành luật tín ngưỡng tôn giáo thể hiện được quyền con người, quyền công dân như đã quy định trong Hiến pháp 2013.
Tuy nhiên, việc công nhận tư cách pháp nhân của các tổ chức tôn giáo, Ủy ban Thường vụ nhận thấy rằng các tổ chức này phải hoạt động ổn định khoảng 5 năm thì mới được công nhận tư cách pháp nhân.
Quốc hội vẫn đang xem xét về việc có hay không các tổ chức tôn giáo sẽ được tham gia vào các hoạt động giáo dục, vì hiện nay theo luật thì trong lĩnh vực giáo dục vẫn chưa có quy định về việc có sự tham gia của các tổ chức tôn giáo.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng nhận thấy việc quản lý nhà nước về tín ngưỡng tôn giáo còn phân tán, thiếu tập trung, chưa nhất quán.
Vì vậy, để tự do tín ngưỡng tôn giáo được hoạt động theo đúng hiến pháp và pháp luật, các đại biểu cũng đề nghị cần có một cơ quan riêng, độc lập đứng ra để quản lý.
Buổi chiều, các đại biểu tiếp tục thảo luận cho ý kiến về dự thảo luật về hội.
Ngày 7 tháng 9, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp ông Stéphane Dion, Bộ trưởng Ngoại giao Canada đang ở thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng.
Đánh giá cao chuyến thăm thành phố Hồ Chí Minh của Bộ trưởng Ngoại giao Canada và bày tỏ niềm vui về những bước phát triển trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Theo Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng, cả hai nước Việt Nam và Canada đều là những thành viên tích cực của Liên Hợp Quốc và hy vọng Canada sẽ ủng hộ Việt Nam ứng cử làm thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2021-2022, đồng thời hỗ trợ Việt Nam tổ chức hội nghị APEC năm 2000.
Bộ trưởng Ngoại giao Canada.
theo bí thư thành ủy tp hcm đinh la thăng cả hai nước việt nam và canada đều là những thành viên tích cực của liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai đồng thời hỗ trợ việt nam tổ chức hội nghị apec năm hai nghìn mười bảy
theo bí thư thành ủy tp hcm đinh la thăng cả hai nước việt nam và canada đều là những thành viên tích cực của liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai đồng thời hỗ trợ việt nam tổ chức hội nghị apec năm hai nghìn mười bảy
Dân hai nước. Với mục tiêu rút kinh nghiệm trong công tác giảm thiểu tổn thất điện năng trên hệ thống điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã phối hợp với Hiệp hội Đồng Quốc tế khu vực Đông Nam Á tổ chức hội nghị về giảm tổn thất điện năng trong hệ thống điện.
Tỷ lệ tổn thất điện năng là một trong những chỉ tiêu quan trọng, ảnh hưởng lớn đến khả năng cung ứng điện cho khách hàng và hiệu quả kinh doanh của ngành điện.
Trong nhiều năm qua, Chính phủ rất quan tâm và thường xuyên chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam thực hiện.
Các giải pháp giảm tổn thất điện năng trong khâu truyền tải và phân phối điện.
Trong vòng 5 năm qua, tổn thất điện năng đã giảm được từ 10,15% năm 2010 xuống còn 7,94% năm hai.
Theo tính toán của các chuyên gia, với 160 tỷ kwh điện sản xuất trong năm 2015 thì 1% giảm tổn thất sẽ mang lại hiệu quả rất lớn.
Những tổn thất điện năng của EVN trong thời gian qua là tương đối tốt và trong tương lai năng lượng tái tạo đang phát triển.
Evn cần nghiên cứu để.
Xem xét sự ảnh hưởng với năng lượng tái tạo như thế nào.
Trên thế giới chỉ có Việt Nam ký kết với Nhật Bản sử dụng máy biến áp tổn thất thấp.
Tôi tin rằng đây là chương trình hiệu quả sẽ giúp tiết kiệm năng lượng và giảm tổn thất điện năng.
Hội nghị là dịp để các nước trong khu vực chia sẻ các thông tin về tổn thất điện năng của các nước.
Các mức phấn đấu giảm tổn thất phù hợp với kết cấu lưới điện đặc thù.
Đồng thời, các đại biểu tham dự có cơ hội trao đổi và học hỏi kinh nghiệm về công tác giảm tổn thất điện năng.
Ở các nước trong khu vực, trực tiếp chia sẻ và tiếp cận với những giải pháp giảm tổn thất điện năng hiệu quả.
Qua việc trao đổi với các chuyên gia cao cấp trong lĩnh vực này.
Tổn thất điện năng ở lưới điện Việt Nam đó còn tương đối cao.
Nhưng mà những cái năm vừa rồi đó thì với cái quyết tâm của Tập đoàn Điện lực Việt Nam ấy, là cái tốc độ giảm là khá nhanh.
Và bây giờ đó là.
Mình đuổi gần kịp các cái nước mà có cái mức tổn thất trung bình ở trên thế giới.
Hiện nay trung bình trên toàn thế giới khoảng
Mình thì là cũng đã tiệm cận cái mức ấy rồi.
Nếu như là trong vài năm đến, nếu cái kế hoạch của Tập đoàn Điện lực Việt Nam mà được thực hiện đó.
Thì mình sẽ là tiến dần đến cái nhóm mà các cái nước có cái tổn thất điện năng là tiên tiến.
Với mục tiêu giảm tổn thất điện năng xuống còn 6,5.
Trong giai đoạn 2016-2020, các đơn vị của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Sẽ thực hiện các phương thức vận hành tối ưu về quản lý kỹ thuật.
Tiến tới không để vận hành quá tải thiết bị, quản lý chất lượng thiết bị.
Thay thế dần các thiết bị cũ kém chất lượng.
Hiện nay ở một số nơi trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Giá thanh long ruột đỏ giao động ở mức từ 25.
Đến 30.000 đồng một kg, tăng gấp 2 lần so với cây thanh long ruột trắng.
Do hiệu quả kinh tế mang lại khá cao.
Vì vậy, một số nhà vườn trong vùng đã bắt đầu tăng nhanh diện tích trồng loại cây này.
Thanh long ruột đỏ có thời gian sinh trưởng tương đối ngắn.
Từ khi trồng đến thu hoạch khoảng 18 tháng.
Đây là loại trái cây cho thu hoạch giải vụ kéo dài khoảng 6 tháng.
Năng suất bình quân khoảng 60 kg trên cây trên năm.
Với giá bán như hiện nay, mỗi cây cho thu nhập khoảng 1,5 triệu đồng trên năm.
Theo Viện Cây Ăn Quả miền Nam.
Các địa phương cần làm tốt công tác quy hoạch trồng cây thanh long.
Không nên chạy theo phong trào trồng ao ạt dẫn đến tình trạng cung vượt cầu.
Đồng thời khuyến cáo các nhà vườn là mặt hàng nào cũng phải theo quy luật cung cầu.
Nếu trồng nhiều một loạt thanh long, khi nguồn cung cao hơn lượng cầu.
Chắc chắn giá sẽ xuống thấp.
Mặt khác, thanh long thu hoạch vẫn có đến 70% đến 80% tiêu thụ ở thị trường nước ngoài.
Nếu vì lý do nào đó thị trường này hạn chế nhập khẩu.
Sẽ làm cho lượng cung dư thừa, giá thấp xuống ảnh hưởng đến người dân.
Hiện nay đang là thời kỳ cao điểm trong mùa mưa ở Tây Nguyên.
Và cũng là thời điểm thích hợp để bón phân cho các loại cây trồng.
Vì vậy, nhu cầu sử dụng phân bón của nông dân ở Đắk Lắk và các tỉnh Tây Nguyên là rất lớn.
Lợi dụng điều này, nhiều đối tượng đã sản xuất và kinh doanh các loại phân bón giả.
Phân bón kém chất lượng để thu lợi bất chính.
Trong khi đó, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Vẫn chưa có biện pháp để ngăn chặn triệt để vấn nạn này.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hóa ở thôn 1 xã Cư Mờ Ga, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk trồng được 5 sào cà phê.
Vừa qua, ông được mời đi dự hội thảo về cách sử dụng phân bón trung vi lượng cho cây cà phê.
Ở thôn bên cạnh do một công ty kinh doanh phân bón của tỉnh Gia Lai tổ chức.
Sau khi tham dự hội thảo, ông được giới thiệu mua 3 loại phân bón với giá 2,4 triệu đồng.
Đem về pha 3 lọ phân với 800 lít nước.
Rồi phun lên lá cây và tưới vào gốc cà phê theo hướng dẫn tại hội thảo.
Sau đó khoảng một tuần, vườn cà phê của gia đình ông bị vàng lá và rụng trái hàng loạt.
Nên ông đã gọi cán bộ thôn đến để lập biên bản. Giờ là vào hết rồi cả ông mẹ rồi. Tôi gọi tôi bắt đèn mà giờ gọi ai được, phải gọi điện thoại là không nhận. Điện thoại có số điện thoại đàng hoàng.
Đưa cho cả cái giấy là coi như là để đơn vị cơ sở, chứ mình tin tưởng là tốt thôi, cho nên tôi vẫn nhớ là chỗ chi nhánh ở Gia Lai này.
Tương tự, gia đình ông Nguyễn Sĩ Tuệ ở thôn Thạch Sơn, xã Ia Mờ Đo, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trồng được 3 hectare cà phê xen lẫn hồ tiêu.
Vào giữa tháng 7 vừa qua, sau khi phun được 5 ngày thì phát hiện vườn tiêu đang xanh tốt.
Chữ quả, bỗng rụng lá, chuỗi hoa và trái non.
Nghi đã mua phải phân bón và thuốc bảo vệ thực vật kém chất lượng.
Ông Tuệ đã ra phản ánh với chủ đại lý vật tư nông nghiệp Trung Từ.
Và đại lý đã cử người xuống xác minh, kiểm tra.
Và hứa sẽ liên hệ báo cho công ty sản xuất phân bón đến hỗ trợ gia đình ông xử lý.
Phục hồi vườn cây, đồng thời kiểm tra xem xét nguyên nhân xảy ra tình trạng này.
Là do phân bón kém chất lượng hay do bón phân không đúng cách. Mong là chính quyền, mong các cái chức, các cái ngành để tìm ra cái nguyên nhân. Coi thử là một thì nguyên nhân coi thử là cái thuốc này có đảm bảo chất lượng hay không. Hai là cái nhà cái đại lý đó bán có bằng cấp nó chỉ.
Cái thuốc này trộn cái thuốc này có đúng hay không, hay là nó phản ứng cái gì mà nó đến nỗi nó cháy vườn tiêu như vậy. Không chỉ phân bón giả, phân bón kém chất lượng đang được bày bán tràn lan trên thị trường.
Mà ngay cả một số đơn vị về tổ chức hội thảo tại các địa phương.
Cũng lừa bán các loại phân bón kém chất lượng cho người nông dân.
Mua về bón cho cây trồng, làm hư hỏng vườn cây và ruộng trái, gây thiệt hại nặng nề cho nông dân.
Trong khi đó, chính quyền và các ngành chức năng ở địa phương.
Sau khi cấp phép cho các đơn vị tổ chức.

Sát sao nội dung hội thảo.
Cũng như hoạt động mua bán phân bón khi hội thảo kết thúc.

Tuy nhiên là cái phân bón kém chất lượng thì cái ảnh hưởng đầu tiên là ảnh hưởng đến.
Cái việc chăm sóc cây trồng của bà con nông dân. Ảnh hưởng thứ hai thì chúng ta cùng cùng.
trong khi đó chính quyền và các ngành chức năng ở địa phương

đồng thời kiểm tra xem xét nguyên nhân xảy ra tình trạng này

Toàn tỉnh hiện có khoảng trên 1.000 cửa hàng, đại lý, hộ kinh doanh phân bón.
Góp phần đáp ứng nhu cầu sản xuất nông nghiệp.
đồng thời kiểm tra xem xét nguyên nhân xảy ra tình trạng này
đồng thời kiểm tra xem xét nguyên nhân xảy ra tình trạng này
Cố tình vi phạm các quy định của pháp luật về điều kiện hóa đơn, chứng từ, nhãn mác hàng hóa.
Tiêu chuẩn chất lượng không đúng trên bao bì sản phẩm để trục lợi bất chính, gây bức xúc trong nhân dân.
Chính điều này đã tiếp tay cho các loại phân bón giả, phân bón kém chất lượng trà trộn vào thị trường.
Gây thiệt hại nặng nề về kinh tế cho nhiều hộ nông dân.
Công bố kết quả điều tra các yếu tố nguy cơ bệnh không lây nhiễm tại Việt Nam.
Công bố kết quả điều tra quốc gia về yếu tố nguy cơ bệnh không lây nhiễm tại Việt Nam năm 2015.
đối tượng nghiên cứu được tập trung từ mười tám đến sáu mươi chín tuổi

Với mục tiêu thu thập thông tin về các hành vi nguy cơ gồm hút thuốc lá, sử dụng rượu bia.
Chế độ ăn không hợp lý, thiếu hoạt động thể lực và mô tả thực trạng thừa cân béo phì.
Tăng huyết áp, tăng đường máu, rối loạn lipid máu và ước lượng mức tiêu thụ muối trung bình.
Tổng số người được lựa chọn tham gia điều tra là 3.080 người, trong đó có 3.758 người tham gia bước 1.
Tỷ lệ tham gia là 97,4% và có 3.080 người tham gia bước 2 và 3 đạt tỷ lệ 79.
Kết quả điều tra các yếu tố nguy cơ bệnh không lây nhiễm năm 2015 có ý nghĩa rất quan trọng.
Để làm cơ sở cho việc triển khai thực hiện kế hoạch và đánh giá các mục tiêu.
chỉ tiêu của chiến lược quốc gia phòng chống bệnh không lây nhiễm giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
Thành phố Con Tum phải chịu nhiều thiệt thòi vì sống trong vùng quy hoạch.
Là xóm lao động nghèo, cuộc sống đã.
Khó khăn lại càng khó khăn hơn khi các hộ dân sinh sống nơi đây.
Ở trong những ngôi nhà xuống cấp không được sửa chữa.
Hộ nghèo được hỗ trợ xây nhà tình thương, nhà đại đoàn kết.
Nhưng lại không thực hiện được vì quy hoạch treo, quy hoạch chậm.
Bà Châu Thị Phúc là một trong số các hộ dân đến lập nghiệp tại đây từ năm 1997.
Căn nhà của gia đình bà đã bị gió đánh sập từ tháng 4 năm 2000.
Để có chỗ ở, bà phải dựng tạm một túp lều.
và bà phải tự tạm như thế này
Riêng cậu con trai đã lập gia đình phải sang nhà dì ruột để ở nhờ.
Tuy nhiên, điều đáng nói hơn, theo bà Phúc.
Giá như căn nhà được tu sửa hoặc xây dựng lại.
Thì gia đình bà đã không khổ như thế này.
Vừa rồi cứ nói nhà sập thì có báo tổ, báo thành phố lên.
Rồi tỉnh cũng có lên nữa.
Chứ mà họ nói là họ định cho nhà tình thương.
Nhưng mà bởi vì là đất quy hoạch cho nên là không cho được.
Còn đây là căn nhà của gia đình anh Nguyễn Dũng.
Căn nhà này đã qua.
Ba thế hệ sử dụng, dấu vết của sự già nua, xuống cấp của căn nhà.
Đều hiển hiện từ những thân gỗ bời lời chấp nối.
Thay cho cột nhà, mái tôn được kè tạm.
Bởi những miếng ván có thể sập xuống bất cứ lúc nào.
Phường họ không cho sửa.
Họ nói là khu quy hoạch sửa là họ biểu tháo gỡ.
Chứ cái khu quy hoạch là không cho ai sửa.
Không chỉ nhà ông Dũng, bà Châu.
Mà ngay cả nhà của ông tổ trưởng tổ dân phố 10 Nguyễn Văn Lích.
Cũng đã xuống cấp nghiêm trọng nhưng vẫn không được sửa chữa.
Như tôi là những người có công cách mạng.
Mà hôm nay chúng tôi cả một cái tuổi xuân chúng tôi cống hiến cho đất nước.
Bây giờ về tuổi già rồi cái nhà không có ở, phải đi ở nhờ.
Mà vẫn cứ quy hoạch treo suốt từ hơn 10 năm nay rồi.
Nên là đề nghị hủy quy hoạch treo.
Chứ nếu không sớm hủy quy hoạch treo thì dân chúng tôi có.
Giữa ngày có thể xảy ra tai nạn sập nhà chết nhiều người chứ không phải chết một người.
Trong khi đó, trong nhiều năm qua.
Chi bộ tổ dân phố 10 đã phản ánh nhiều lần thực trạng này với phường Duy Tân.
Và thành phố Kon Tum qua các kỳ tiếp xúc cử tri nhưng vẫn không được giải quyết.
Về sửa chữa, cải tạo nhà ở.
Thì ngay từ cuối năm 2015 thì Ủy ban Nhân dân thành phố đã có văn bản chỉ đạo.
Cho tất cả các xã phường rà soát lại toàn bộ các cái nhà ở đã xuống cấp.
Không đảm bảo an toàn trong cái quá trình quản lý và sử dụng.
Thì đề nghị là yêu cầu là vận động người dân phải cải tạo, sửa chữa, nâng cấp để đảm bảo an toàn.
Tổ 10 phường Duy Tân, thành phố Kon Tum nằm trong quy hoạch năm 2000.
Phía Tây Bắc Duy Tân đến nay đã gần 10 năm.
Do tiến độ quy hoạch chậm, chưa thực hiện đồng bộ.
Nên đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống, sinh hoạt của người dân.
Như xin hợp thức hóa giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở.
Bất cập về chuyển đổi mục đích sử dụng, tách hợp thửa.
Chuyển đổi sử dụng đất, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân nơi đây.
Dư luận mong rằng thành phố Kon Tum sớm xem xét lại công tác quy hoạch.
Trước mắt có phương án cho phép và hỗ trợ người dân sửa chữa lại các căn nhà đã xuống cấp.
Có nguy cơ bị sập đổ, không để những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra trong mùa mưa lũ.
Trong 2 ngày ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 9.
Ban công tác phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn quân khu 4.
Kiểm tra công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tại lực lượng vũ trang tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đoàn công tác Ban phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn quân khu 4.
Đã trực tiếp đi kiểm tra thực tế tại một số cơ quan Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Ban Chỉ huy quân sự thành phố Huế, thị xã Hương Thủy và Ban Chỉ huy quân sự huyện Phú Vang.
Qua kiểm tra, đoàn công tác đánh giá cao sự chủ động, tích cực của lực lượng vũ trang tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong việc chuẩn bị tốt kế hoạch, lực lượng, phương tiện, vật chất và đề ra nhiều giải pháp đồng bộ.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã yêu cầu lực lượng vũ trang tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cần chủ động nắm bắt tình hình, tổ chức giả soát, củng cố phương án phòng chống thiên tai, bão lụt.
Tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn đối với các đơn vị làm nhiệm vụ trực sẵn sàng cơ động ứng cứu.
Cố gắng giảm tối đa những thiệt hại về người và tài sản của nhà nước và nhân dân khi có tình huống xảy ra.
Đa số người dân làm nông nghiệp theo các phương thức truyền thống nên hiệu quả chưa cao.
Vì vậy, trong những năm vừa qua, tỉnh Lào Cai đã nỗ lực triển khai các biện pháp nhằm tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trong đó, nông nghiệp công nghệ cao được coi là bước đột phá mang lại hiệu quả lớn.
Đây là mô hình trang trại được đầu tư theo công nghệ cao của huyện Bắc Hà.
Toàn bộ chuồng trại được xây dựng quy mô khép kín.
Các máng ăn, nước uống đều được thiết kế tự động và sử dụng đệm lót sinh học để xử lý phân, bảo đảm vệ sinh.
Ngoài ra, thức ăn cho gia súc cũng được sản xuất tại chỗ với dây chuyền hiện đại, tạo nguồn thức ăn sạch cho gia súc.
Nông nghiệp công nghệ cao, tỉnh Lào Cai cũng chú trọng nghiên cứu phát triển nhiều loại cây giống, con giống mới thích ứng với điều kiện thổ nhưỡng của từng địa phương, phát triển tối đa các loại giống chất lượng, nuôi trồng tập trung, hình thành vùng đặc trưng.
Đặc biệt một số loại cây được trồng trái mùa trong nhà lưới, bước đầu thành công mở ra một hướng đi mới hiệu quả.
đặc biệt một số loại cây được trồng trái mùa trong nhà lưới bước đầu thành công mở ra một hướng đi mới hiệu quả

Lễ khai mạc ITE 2016 được dàn dựng công phu đặc sắc, tái hiện lại đời sống dân tộc Việt Nam bình dị, một bản hòa âm điền dã của đồng quê Việt Nam, những giai điệu quê hương trải dọc theo chiều dài ba miền của đất nước, những hình ảnh đẹp thiên nhiên kỳ vĩ, những công trình kiến trúc quy mô, hiện đại để hiểu và yêu đất nước hơn, yêu con người Việt Nam hơn.
Để tỏ lòng mến khách và thắt chặt mối quan hệ hữu nghị giữa các nước trong khu vực, đêm khai mạc còn mang đến những màn biểu diễn nghệ thuật của năm quốc gia.
Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam, cùng với chương trình thời trang do các hoa khôi trình diễn từ cuộc thi xuyên sáng áo dài.
Trong đêm khai mạc, ban tổ chức đã trao các giải thưởng cho những doanh nghiệp có đóng góp nổi bật, tích cực cho sự phát triển của thương hiệu du lịch năm quốc gia thuộc khu vực tiểu vùng sông Mekong, góp phần khuyến khích các tổ chức, cơ quan xúc tiến du lịch, các doanh nghiệp nâng cao hơn nữa chất lượng hoạt động du lịch trong khu vực.
Kỷ niệm 180 năm hình thành.
Và Phát triển tỉnh Tây Ninh năm 1836 năm 2016, tối ngày 7 tháng 9 tại Tây Ninh, Liên đoàn Taekwondo Việt Nam và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Tây Ninh đã phối hợp tổ chức giải vô địch Taekwondo các câu lạc bộ mạnh toàn quốc.
Tham dự giải lần này có 40 đoàn với hơn 500 vận động viên đến từ các địa phương, thi đấu ở các nội dung như đơn nam, đơn nữ, đồng đội nam, đồng đội nữ, ở các hạng cân khác nhau để tranh tài 49 bộ huy chương.
Đây là một trong năm hoạt động thể thao lớn như giải bóng đá hạng nhất quốc gia mùa bóng 2016, giải vô địch thể dục dưỡng sinh, cúp các câu lạc bộ toàn quốc, giải trẻ Vovinam, Việt võ đạo toàn quốc, vòng chung kết giải bóng đá U17 quốc gia và giải vô địch taekwondo các câu lạc bộ mạnh toàn quốc mà Tây Ninh đăng cai tổ chức trong năm 2016. Giải diễn ra từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 9 năm 2016.
Trong phần tin quốc tế, ASEAN Cộng 3 thúc đẩy hợp tác giữa ASEAN và đối tác.
EU kéo dài lệnh trừng phạt Nga.
Tại hội nghị thượng đỉnh ASEAN ở Lào, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon hôm qua đã hối thúc các nước thành viên trong ASEAN phê chuẩn Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon.
Đánh giá cao nước chủ nhà Lào là một trong những quốc gia đầu tiên của ASEAN sớm phê chuẩn Hiệp định Paris.
Ông Ban Ki moon cho biết mong muốn các nước trong khối phê chuẩn hiệp định về biến đổi khí hậu vào cuối năm nay.
Ông cũng đánh giá cao chính phủ của Thủ tướng Lào Sisoulith đã trao đổi những văn kiện phê chuẩn Hiệp định Paris cho Liên Hợp Quốc.
Đến nay, đã có 27 quốc gia, chiếm 39% tỷ lệ khí phát thải nhà kính phê chuẩn thỏa thuận.
Trước thềm hội nghị thượng đỉnh nhóm G20 ở Hàng Châu ngày 3 tháng 9 vừa qua.
Trung Quốc đã chính thức phê chuẩn thỏa thuận về chống biến đổi khí hậu. Đây là hai quốc gia chiếm gần 40% lượng khí thải carbon trên toàn thế giới.
Cũng tại hội nghị thượng đỉnh ASEAN, Thủ tướng Lào Thông Lon Sisulit khẳng định.
Hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3 đã tạo cơ hội thúc đẩy hợp tác giữa các thành viên trong khối và ba nước Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo đã trao đổi về hợp tác giữa ASEAN và ba nước đối tác.
Gồm Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Đồng thời thảo luận về lễ kỷ niệm 20 năm thiết lập cơ chế ASEAN cộng 3 dự kiến diễn ra vào năm 2025.
Hội nghị thượng đỉnh ASEAN cộng 3 lần đầu tiên tổ chức tại Malaysia vào tháng 12 năm 1997.
Từ đó đến nay, có 66 cơ chế đối thoại ở nhiều cấp độ đã được thiết lập trong 24 lĩnh vực thuộc khuôn khổ ASEAN cộng 3.
Liên quan tới ngoại giao, kinh tế, tài chính, nông nghiệp, lao động, du lịch, môi trường, chống tội phạm xuyên biên giới, chăm sóc y tế, năng lượng, viễn thông.
Phúc lợi xã hội và cải cách hành chính.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vừa cam kết viện trợ 440 triệu đô la Mỹ nhằm hỗ trợ các quốc gia châu Á tăng cường các biện pháp chống khủng bố.
Trong bối cảnh khu vực này đang chứng kiến các vụ tấn công quy mô lớn tăng mạnh.
Phó Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Koichi Hagiuda dẫn lời Thủ tướng Shinzo Abe phát biểu tại hội nghị cấp cao ASEAN ở Lào nêu rõ.
Nước này sẽ triển khai chương trình viện trợ.
Trị giá 440 triệu đô la Mỹ trong 3 năm tới. Kế hoạch viện trợ sẽ bao gồm những biện pháp như giới thiệu các hệ thống nhận dạng sinh trắc học hàng đầu.
Và trang thiết bị tiên tiến để phát hiện thuốc nổ.
Hiện chưa rõ nước châu Á nào sẽ nhận được khoản viện trợ này.
Tuần trước, cảnh sát Philippines cáo buộc các phiến quân liên quan tới nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Là thủ phạm gây ra vụ đánh bom tại thành phố Davao, miền nam Philippines, làm 14 người thiệt mạng.
Hồi tháng 7, vụ tấn công tại quán cà phê ở thủ đô Dhaka của Bangladesh khiến 22 người thiệt mạng.
Liên quan đến tình hình chiến sự tại Syri, Bộ Ngoại giao Mỹ hôm qua cho biết nước này và Nga không đạt được một thỏa thuận ngừng bắn đối với Syri.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Mỹ John Kerry và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov có cuộc trao đổi kéo dài 45 phút.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Mark Toner nêu rõ, ông Kerry vẫn cam kết tiếp tục các nỗ lực nhằm giải quyết các vấn đề còn tồn đọng.
Để đạt được một thỏa thuận về Syri.
Nhưng không đáp ứng được các mục tiêu cốt lõi. Mỹ và Nga không thể đạt được một nhận thức chung rõ ràng về tương lai của Syri.
Trước đó, phát biểu bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 tại Hàng Châu của Trung Quốc.
Tổng thống Mỹ Barack Obama cho biết những nỗ lực nhằm đạt được một thỏa thuận ngày càng phức tạp bởi thiếu sự tin cậy giữa hai bên.
Vốn ủng hộ các bên đối lập trong cuộc nội chiến kéo dài 5 năm qua ở Syri.
Trong lễ diễu hành nhân kỷ niệm Quốc khánh.
Brazil ngày 7 tháng 9, tân Tổng thống Michel Temer, người vừa nhậm chức cuối tháng 8 vừa qua, đã bị nhiều người dân phản đối.
Trong hoạt động đầu tiên ra mắt công chúng ở cương vị mới, Tổng thống Temer và đệ nhất phu nhân Marcela Araujo đã đi qua quãng đường dài 3 km.
Nơi có tới 30.000 người dân theo dõi hoạt động kỷ niệm Quốc khánh.
Nhiều người đã dương biểu ngữ phản đối ông Temer.
Kể từ khi nhậm chức tổng thống Brazil, ông Temer liên tục vấp phải sự phản đối của nhiều người dân.
Hồi cuối tuần trước, nhiều cuộc tuần hành hòa bình với sự tham gia của hàng chục nghìn người đã diễn ra tại nhiều thành phố lớn nhằm phản đối chính quyền mới và yêu cầu ông Temer từ chức.
Theo các cuộc thăm dò dư luận, ông Temer chỉ nhận được 10% sự ủng hộ của các cử tri Brazil.
Trong khi đó, gần 1.500 cảnh sát và 150 mật vụ đã được huy động để bảo đảm an ninh cho hoạt động kỷ niệm Quốc khánh tại phủ Tổng thống.
Liên minh châu Âu EU vừa mở rộng một phần các biện pháp trừng phạt đối với Nga.
Liên quan tới việc nước này sáp nhập bán đảo Crimea và cuộc xung đột tại miền đông Ukraine.
Các lệnh cấm đi lại và đóng băng tài sản đối với Nga hết hạn vào ngày 15 tháng 9 tới sẽ được kéo dài thêm 6 tháng đối với khoảng 150 cá nhân và 37 thực thể.
Một số quan chức, nghị sĩ và chính trị gia của Nga cũng nằm trong danh sách trừng phạt của EU.
Ngoài những đối tượng trên, các biện pháp trừng phạt cũng nhằm vào các nhà sản xuất các hệ thống phòng không của Nga và một số doanh nghiệp tại Crimea.
Trước đó, EU cũng công bố gia hạn thêm 6 tháng các biện pháp trừng phạt kinh tế đối với Nga.
Theo đó, các biện pháp trừng phạt mới sẽ hết hạn vào ngày 31 tháng 1 năm 2017, chủ yếu nhằm vào các ngành năng lượng, tài chính và quốc phòng.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.